Tại Viện Nghiên cứu Cao cấp về Toán, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã ra mắt câu lạc bộ toán học và thời trang Tanlifa F.
Tại buổi ra mắt, nhà thiết kế Xuân Thu đã cho ra mắt bộ sưu tập thời trang lấy cảm hứng từ những tri thức toán học tưởng chừng như là khô khan.
Thế nhưng kết hợp với những chất liệu vải lụa và dưới sự thiết kế bay bổng, bộ sưu tập đã để lại ấn tượng sâu sắc.
Talinpa là vườn ươm tài năng do giáo sư Ngô Bảo Châu sáng lập, đặt tại Tuần Châu, tỉnh Quảng Ninh.
Những năm qua, Talinpa đã là nơi hội tụ nhiều ý tưởng sáng tạo cho trẻ em về toán học, khoa học, kiến trúc, hội họa, cờ vua ngay từ nhỏ.
Khi các em bắt đầu sự nhận biết, toán học đã hình thành thông qua việc học đếm hay vẽ các ô vuông, tam giác.
Và từ cảm hứng về những hình ảnh toán học tưởng chừng khô khan ấy, nhưng khi kết hợp với những chất liệu vải lụa cùng trí tưởng tượng phong phú của nhà thiết kế Xuân Thu đã tạo nên những sản phẩm độc đáo.
Chính bởi vậy, câu lạc bộ toán học và thời trang mang tên Talinpa F đã ra đời với mong muốn khơi nguồn tài năng thiết kế thời trang của các em nhỏ, mở rộng định hướng nghề nghiệp tương lai.